Tính từ ngày 2 tháng 6 năm 2014 đến nay, nhà máy lọc dầu Dung Quất đã đạt 10 triệu giờ công an toàn.
Không để xảy ra tai nạn lao động gây mất ngày công.
Như vậy là sau 8 năm vận hành và sản xuất thương mại.
Đây là giai đoạn nhà máy lọc dầu Dung Quất hoạt động ổn định liên tục, đạt mốc ngày công an toàn kỷ lục.
Với đặc thù có nhiều thiết bị vận hành ở áp suất, nhiệt độ cao và tồn tại nhiều yếu tố gây ăn mòn.
Chứa các lưu chất dễ cháy nổ, các nguy cơ xảy ra sự cố cháy nổ và tai nạn lao động.
Để đảm bảo an toàn, các chuyên gia kỹ sư nhà máy triển khai đồng bộ nhiều giải pháp, chương trình.
Nhằm kiểm soát an toàn như đào tạo huấn luyện về an toàn trên 80 khóa cho 11.500 lượt cán bộ công nhân viên.
Thực hiện công tác giám sát nhà thầu theo nhiều cấp độ, nhận diện và kiểm soát các mối nguy hiểm.
Góp phần cải thiện môi trường làm việc an toàn, tổ chức diễn tập.
Ứng phó với các tình huống khẩn cấp, diễn tập an ninh cảng biển, ứng phó sự cố tràn dầu.
Nhà máy lọc dầu Dung Quất là công trình quan trọng liên quan đến an ninh quốc gia.
Và cung cấp khoảng 30% nguồn xăng dầu cho cả nước.
Nếu nhà máy gặp sự cố liên quan đến vận hành sản xuất.
Sẽ gây ảnh hưởng đến an ninh năng lượng cũng như nền kinh tế đất nước.
Do vậy, năm 2017, nhà máy lọc dầu Dung Quất phấn đấu đạt mốc 14,5 triệu giờ công an toàn.
Không để xảy ra sự cố cháy nổ, sự cố an ninh ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh.